Lực lượng công an cần bám sát đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước để lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Đại hội vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 của lực lượng Công an Nhân dân diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng, từ phong trào thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh anh dũng, nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Bằng nhiệt huyết sáng tạo, không quản ngại khó khăn gian khổ, tất cả vì bình yên của đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lập nên những chiến công nổi bật, làm lan tỏa những truyền thống tốt đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 hiện nay, cùng với các lực lượng y tế và bộ đội.
Lực lượng công an đóng vai trò là một trong những lực lượng quan trọng đi đầu.
Quán triệt sâu sắc tinh thần chống dịch như chống giặc của Thủ tướng Chính phủ.
Những cán bộ chiến sĩ công an đã không quản khó khăn, gian khổ trên tuyến đầu chống dịch.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, đến từng địa bàn dân cư như tổ dân phố.
Ngõ xóm, thôn, bản để rà soát, xác minh, khoanh vùng cách ly, đồng thời tuyên truyền cho người dân về phòng chống dịch.
Qua đó đóng góp quan trọng vào thắng lợi bước đầu của nước ta trước đại dịch Covid 19.
Được cộng đồng quốc tế ca ngợi, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thủ tướng khẳng định hình ảnh chiến sĩ công an ngày càng thân thương, gần gũi với người dân, được nhân dân quý mến, trân trọng.
Thủ tướng bày tỏ trân trọng tưởng nhớ, tri ân những cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã anh dũng hy sinh hoặc bị thương.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân trong 5 năm qua.
Thời gian tới, tình hình quốc tế, khu vực và trong nước có những khó khăn, diễn biến khó lường.
Để đáp ứng được yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về thi đua ái quốc, càng khó khăn càng phải ra sức thi đua.
Đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tập trung hướng phong trào thi đua về cơ sở.
Chú trọng giải quyết các việc khó, khâu yếu nhằm nêu cao tinh thần trách nhiệm, thúc đẩy tinh thần hăng hái thi đua của cán bộ chiến sĩ.
Vào việc khắc phục những hạn chế bất cập đang tồn tại, nâng cao chất lượng, hiệu quả trong công tác chiến đấu và phục vụ nhân dân.
Thực hiện thường xuyên, liên tục và toàn diện phong trào thi đua, cần xác định rõ nội dung trọng tâm, trọng điểm thi đua.
Với mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể, rõ ràng, tránh phô trương, hình thức, bệnh thành tích, có biện pháp tổ chức thi đua phù hợp.
Để huy động khích lệ cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia kết hợp chặt chẽ phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động của các bộ, ngành và địa phương góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhân rộng lan tỏa gương điển hình tiên tiến, coi trọng các biện pháp nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Nhất là cán bộ chủ chốt theo phương châm nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật, nói rõ sự thật.
Chủ động tự soi, tự sửa, lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Cho các tập thể cá nhân lực lượng công an nhân dân, lãnh đạo Bộ Công an trao bằng khen cho các điển hình tiên tiến.